Để tiếp nhận sự ủng hộ, chia sẻ của các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Đối với các nạn nhân trong vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại số nhà 37 ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội được thuận tiện.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội thông báo số tài khoản tiếp nhận chính thức như sau.
Tên tài khoản.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội, Quỹ cứu trợ.
Số tài khoản 3761 0905 7260 91049 tại Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân cũng tiếp nhận qua số tài khoản 3761 0905 1158 919.
99 tại kho.

Tài khoản.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân, Ủy ban Mặt trận Tổ.
số tài khoản

Số tài khoản.

Hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ.
Sẽ được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng, đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.